Thưa quý vị, khoa học và công nghệ trong điều kiện của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Với công nghệ số hóa, trí tuệ nhân tạo, internet vạn vật và dữ liệu lớn.
Đã và đang làm thay đổi sâu sắc nền sản xuất và kinh tế toàn cầu.
Theo hướng thông minh hơn, hiệu quả hơn, với tốc độ phát triển nhanh chưa từng có.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển văn hóa.
Tại Việt Nam, khoa học công nghệ đang có tác động mạnh mẽ đến mọi mặt của đời sống.
Thực tế cho thấy nhiều nghiên cứu khoa học được ứng dụng vào cuộc sống.
Đã đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn nhiều nghiên cứu không thể ứng dụng.
Do nhiều nguyên nhân chủ quan, khách quan khác nhau.
Làm thế nào để đưa nhanh kết quả nghiên cứu từ phòng thí nghiệm vào đời sống?
Tăng tỷ lệ ứng dụng khoa học và công nghệ.
Thì việc nâng cao chất lượng thực hiện các nhiệm vụ khoa học là một trong những giải pháp quan trọng.
Nghiên cứu khoa học là tìm ra những công nghệ, sản phẩm mới gắn với cuộc sống để phục vụ cuộc sống.
Tuy nhiên, trên thực tế, vẫn có nhiều nghiên cứu không hoặc chưa được ứng dụng vào thực tế vì nhiều nguyên nhân khác nhau.
Tại phiên chất vấn của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Huỳnh Thành Đạt.
Đã giải trình hoạt động khoa học công nghệ có tính đặc thù, đi tìm những cái mới nên có thể thành công.
Có thể không thành công, có thể thành công sớm hoặc có thể thành công muộn.
Do đó, việc tính toán cụ thể có bao nhiêu đề tài đã được đưa vào ứng dụng là rất khó xác định.
Nghiên cứu nó có rủi ro và nó có độ trễ, không phải là lúc nào cái đề tài nghiên cứu nó cũng có kết quả.
Và cũng có thể là chuyển giao công nghệ đưa vào ứng dụng ngay.
Trên thực tế, mặc dù vẫn có một số nhiệm vụ khoa học công nghệ không xuất phát từ nhu cầu của thực tiễn.
Nên sau khi nghiên cứu không có địa chỉ ứng dụng. Nhưng hầu hết các nhiệm vụ không ứng dụng lại xuất.
Phát từ những nguyên nhân khác, đó là những bất cập của cơ chế chính sách. Ví dụ, nhiều kết quả nghiên cứu.
Có thể được đăng ký bằng sáng chế hoặc giải pháp hữu ích, nhưng luật sở hữu trí tuệ lại yêu cầu.
Chủ sở hữu mới được đăng ký, trong khi những nhà khoa học là người sáng tạo ra kết quả lại không.
Phải chủ sở hữu, hoặc muốn chuyển giao kết quả cho doanh nghiệp, nhà khoa học phải được giao quyền.
Sở hữu kết quả nghiên cứu và phải định giá được kết quả nghiên cứu là tài sản vô hình. Cả hai việc này.
Hiện đều không làm được. Nhằm góp phần đưa nhanh kết quả nghiên cứu từ phòng thí nghiệm vào đời sống.
Tăng tỷ lệ ứng dụng khoa học và công nghệ, chắc chắn sẽ có rất nhiều việc phải làm.
Là làm thế nào để thay, trong đó là thay đổi cái cách thức đặt cái đề bài để hướng đến cái tính thực.
Tiễn có thể đăng ký được cái phát minh, cái sáng chế. Thứ hai là có cơ chế để hỗ trợ đăng ký.
Phát minh nó thể hiện trong cái thuyết minh. Và thứ ba là luật khoa học công nghệ sửa đổi.
thứ ba là có cơ chế để hỗ trợ đăng ký phát minh thứ ba là có cơ chế để hỗ trợ đăng ký phát minh thứ ba là có cơ chế để hỗ trợ đăng ký phát minh thứ ba là có cơ chế để hỗ trợ đăng ký phát minh thứ ba là có cơ chế để hỗ trợ đăng ký phát minh thứ ba là có cơ chế để hỗ trợ đăng ký phát minh thứ ba là có cơ chế để hỗ trợ đăng ký phát minh thứ ba là có cơ chế để hỗ trợ đăng ký phát minh thứ ba là có cơ chế để hỗ trợ đăng ký phát minh thứ ba là có cơ chế để hỗ trợ
Lực đổi mới sáng tạo của địa phương, trong đó Hà Nội là địa phương đứng đầu về chỉ số P2.
Thể hiện qua quy mô, tiềm lực, thu hút đầu tư và kết quả hoạt động khoa học và công nghệ của.
Thành phố Hà Nội. Đạt được kết quả này, một trong những giải pháp được đưa vào ứng dụng.
Chính là nâng chất lượng thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ. Trong thời gian vừa rồi thì các cái nhiệm vụ khoa học công nghệ của thủ đô triển khai chủ yếu theo cái phương thức là tuyển chọn, đặt hàng và tuyển chọn đơn vị thực hiện. Năm 2021 đến nay thì chúng tôi đang triển khai khoảng độ gần 300 cái nhiệm vụ khoa học công nghệ thuộc 9 chương trình đấy và một chương trình phát triển tài sản trí tuệ.
Thu được khoảng 100 nhiệm vụ và năm nay thì chúng tôi tiếp tục tuyển chọn thêm 70 nhiệm vụ khoa học công nghệ mới. Và các nhiệm vụ này thì sau khi được hoàn thành thì đều được ứng dụng ở các cái mức độ khác nhau. Từ năm 2015, Hà Nội đã ban hành quy chế quản lý nhiệm vụ khoa học công nghệ và thực hiện.
Tuyển chọn tổ chức, cá nhân chủ trì thực hiện.
Cơ chế tuyển chọn theo nguyên tắc cạnh tranh bình đẳng, công khai, nâng cao chất lượng thực hiện.
Các nhiệm vụ khoa học và công nghệ, công tác xây dựng và triển khai kế hoạch hàng năm được đổi mới.
Cải tiến quy trình, hồ sơ quản lý đề tài, dự án, bảo đảm chất lượng, rút ngắn thời gian, rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm. Trong thời gian.
rõ người rõ việc rõ trách nhiệm
Các cái đề tài Sở Khoa học Công nghệ cũng có nhiều cái đổi mới và cải tiến, ví dụ như là quy trình đấu thầu hay là quy trình mà chúng ta thấy là.
Các cái đề tài đó nó được quản lý mà dựa rất nhiều vào cái sự vào công nghệ.
Cái đổi mới đầu tiên là chúng tôi thấy rằng là sở cũng đã có những cái tiếp cận với các cái đơn vị để nhận biết được.
Những vấn đề của họ trong quá trình đào tạo. Đấy là một cái để trên cơ sở đó có những cái đặt hàng.
Cho nó đúng với những vấn đề của thực tiễn.
Giải quyết được những vấn đề thực tiễn và đi vào cái đưa cái kết quả nghiên cứu vào thực tiễn.
Vấn đề thứ hai là trong tuyển chọn thì cũng đã có những cái bước chặt chẽ hơn.
Có nhiều đơn vị tham gia trong việc tuyển chọn.
Nhận thức rõ vai trò và tầm quan trọng của việc nâng cao chất lượng thực hiện các nhiệm vụ khoa học công nghệ.
Không chỉ Hà Nội mà nhiều địa phương trong cả nước cũng đổi mới tư duy.
Vận dụng sáng tạo các quy định hiện hành để tổ chức đặt hàng.
Tổ chức hoạt động nghiên cứu và ứng dụng các kết quả vào sản xuất kinh doanh.
Đây là khu bảo tồn, lưu giữ nguồn gen và giống thủy sản khu vực miền Bắc tại Cát Bà, Hải Phòng.
Tại đây, các nhiệm vụ bảo tồn nguồn gen hải sản được các nhà khoa học thực hiện một cách nghiêm túc.
Bài bản, từ đó đã góp phần định hướng cho việc xây dựng chiến lược bảo tồn.
Lưu giữ nguồn gen các loài cá quý, hiếm, có giá trị kinh tế cao.
Kết quả đã bảo tồn được nhiều loài cá biển có giá trị kinh tế, quý hiếm.
Chọn lọc và cung cấp số lượng lớn đàn cá hậu bị, cá giống cho người nuôi trên cả nước phục vụ sản xuất.
Một trong những giống cá mang lại giá trị dinh dưỡng cao được bảo tồn và lưu giữ nguồn gen ở đây.
Là cá song vua, loài cá khổng lồ nhất trong các loài cá song.
Có chất lượng thịt thơm ngon đã được nghiên cứu cho sinh sản thành công. Khi nâng cao chất lượng trong nghiên cứu khoa học ấy, thứ nhất là được trong nước chấp nhận.
Quốc tế chấp nhận. Cái thứ hai là khi nâng cao các chất lượng trong nghiên cứu khoa học.
Thì sẽ đem lại lợi ích nâng cao cái thu nhập cho cán bộ nghiên cứu.
Cũng như là phát triển cái thị trường cho người ngư dân.
Cho người dân. Nâng cao chất lượng thực hiện các nhiệm vụ nghiên cứu khoa học tại khu bảo tồn.
Lưu giữ nguồn gen và giống thủy sản khu vực miền Bắc nói trên.
Chỉ là một ví dụ để minh chứng cho hiệu quả của hoạt động này.
Thực tế cho thấy, thời gian vừa qua, hoạt động nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào đời sống tại các địa phương trên cả nước.
Đã đạt được nhiều thành tựu đáng ghi nhận.
Điều đó cho thấy sự thay đổi đáng kể về chất lượng.
Việc thực hiện các nhiệm vụ nghiên cứu.
Dù vẫn biết rằng để góp phần đưa nhanh kết quả nghiên cứu từ phòng thí nghiệm vào đời sống.
Tăng tỷ lệ ứng dụng khoa học và công nghệ tại các địa phương trong cả nước.
Cần sự chung tay của toàn xã hội.
Nhưng chắc chắn trước hết, việc chủ động nâng cao chất lượng.
Thực hiện các nhiệm vụ khoa học là điều không thể xem nhẹ.
Thưa quý vị, tại cuộc thi sáng tạo trẻ được tổ chức mới đây.
Sinh viên Học viện Bưu chính Viễn thông đã giới thiệu một sản phẩm rất độc đáo.
Đó là thiết bị tìm kiếm người mất tích.
Sản phẩm được đánh giá cao vì tính thực tiễn cũng như tiềm năng thương mại hóa.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về thiết bị độc đáo này.
Sản của bọn em là Skype.
Một hệ thống giúp tìm kiếm người mất tích dựa vào sóng wifi trên các thiết bị cá nhân.
Ở đây cụ thể sẽ là smartphone, smartwatch hoặc bất cứ thứ gì.
Mà chúng ta mang theo hàng ngày.
Chỉ cần là có sóng wifi thì Skype cũng sẽ tìm được.
Về nguồn gốc thì có lẽ bắt đầu từ năm 2020.
Khi mà chúng em có thông qua thông tin báo đài.
Thì tiếp cận được đến sự kiện là sào răng 3.
Một vụ sạt lở khiến 17 công nhân mất tích.
Từ khoảng thời gian đấy đến nay.
Thì em cố gắng tìm cách phát triển ra một hệ thống nào đấy.
Giúp giảm thiểu thời gian.
Tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đi.
Vì mỗi phút giây là vàng, là bạc.
Cái kỷ niệm đáng nhớ nhất.
Khi mà chúng em tham gia cuộc thi này.
Hay là tham gia phát triển sản phẩm.
Thì có lẽ là lúc thử nghiệm sản phẩm.
Nó cũng là lúc khó khăn nhất, đáng nhớ nhất.
Thì bởi vì không thể tái tạo lại được.
Cái môi trường như kiểu sạt lở thực được.
Vậy nên chúng em phải đi đến những nơi có điều kiện tương tự.
Thì có một lần chúng em.
Tranh thủ đi sinh hoạt câu lạc bộ.
Ở trên Sóc Sơn, Hà Nội.
Thì chúng em đã buộc nó vào cái sọt xe.
Xong là cắm lên nóc núi.
Cũng may sao là kết quả khả quan.
Thì cũng dựa vào cái bàn đạp đấy.
Nhóm nghiên cứu cũng phát triển hơn được.
Trong sản phẩm hệ thống này.
Chúng em đã áp dụng khá là nhiều công nghệ.
Thì trong đấy nổi bật nhất sẽ là.
Công nghệ Wi-Fi Profiframe.
Cái công nghệ này thì giúp.
Chúng ta có thể chỉ điểm được, xác định được.
Vị trí chính xác của người mất tích.
Ở tọa độ nào, vị trí nào, cao độ bao nhiêu.
Thứ hai là các công nghệ về cơ sở dữ liệu.
Như về cloud.
Thì chúng em sử dụng công nghệ của platform của Google Cloud.
Giúp tối ưu hóa được thời gian phát triển sản phẩm.
Mà cũng không cần phải lo ngại về.
Các mặt tương thích hay là về mặt lâu dài.
Hiện tại thì bọn em đang cho.
Sản phẩm đấy đang sử dụng.
Tích hợp nguyên một bộ máy tính nhúng.
Là Raspberry Pi.
Và hiện tại module Wi-Fi cũng là module rời.
Cũng như camera thì chúng em luôn rời.
Thì bọn em đang dự kiến, đang nghiên cứu thì cũng.
Kết quả thì cũng chưa khẳng định trước.
Là chuyện gì thì chúng em sẽ tìm cách là.
Tối ưu cái bộ máy tính đó.
Có thể là chuyển sang sử dụng một cái hệ khác.
Để tiết kiệm năng lượng hơn.
Hoặc là có thể tích hợp những cái thành phần trên.
Vào chung trên một cái bo mạch duy nhất.
Để có thể là nhỏ gọn hơn.
Và thuận tiện hơn trong việc triển khai.
Mong muốn lớn nhất của nhóm là tiếp tục.
Cải tiến sản phẩm để đạt được hai mục đích.
Mục đích thứ nhất là đưa sản phẩm vào.
Hoạt động rộng rãi trên thực tế.
Và thứ hai là sẽ đáp ứng được những nhu cầu.
Hiện nay của cứu hộ tại Việt Nam.
Ở góc độ chuyên môn thì cái sản phẩm này nó khá là.
Có nhiều ý nghĩa về cả mặt thực tiễn.
Cũng như là mặt khoa học.
Sử dụng được những cái thiết bị mà mình có sẵn.
Để triển khai nó thành một cái sản phẩm có ích.
Để phục vụ cho những cái tình huống.
Nó có thể là bất thường xảy ra.
Ví dụ như là sau khi mà một số những cái thảm họa.
Tự nhiên xảy ra thì sản phẩm của bạn ấy.
Có thể là hỗ trợ trong quá trình tìm kiếm.
Cũng như cứu nạn để giải thoát cho những người.
Mà gặp nạn ở những cái sự kiện thảm họa đó.
Thì các bạn ấy rất là cố gắng và rất là nhiệt huyết.
Tức là lúc nào các bạn cũng mong muốn là.
Cái sản phẩm nó hoàn thiện hơn.
Do đó thì đây cũng là một trong những nhóm sinh viên.
Mà tôi thấy là rất là tiềm năng.
Thưa quý vị, trong những năm qua,
Giáo dục STEM đã từng bước được hình thành.
Lan tỏa nguồn cảm hứng tích cực.
Không chỉ trong nhiều trường phổ thông trên cả nước.
Mà còn tác động đến nhận thức của chính phụ huynh và xã hội.
Tạo đà thuận lợi cho công cuộc cải cách giáo dục đang được kỳ vọng.
Từ nhà trường, từ sách giáo khoa mới.
Giáo dục STEM đã hiện thực hóa trong đời sống.
Bằng các câu lạc bộ robot, câu lạc bộ lập trình.
Các câu lạc bộ tìm hiểu vũ trụ.
Và những vấn đề thiết yếu của cuộc sống.
Như là biến đổi khí hậu, tối ưu hóa, tự động hóa hay là Big Data.
Đã được học sinh làm quen, tham gia lý giải.
Và có thể cùng đưa ra giải pháp một cách khoa học và logic.
Trong phần cuối của chương trình.
Mời quý vị cùng đến với một tổ hợp công nghệ STEM.
Dành cho trẻ em tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Đây là buổi tham quan trải nghiệm không gian khám phá khoa học.
Của học sinh tiểu học trường Mai Dịch, Hà Nội.
Tại đây, ngoài được tham gia các hoạt động trải nghiệm STEM.
Các em còn được tham gia các hoạt động thực tế sinh động về khoa học công nghệ.
Đối với lại phương pháp STEAM.
Thì các cái môn khoa học sẽ được kết hợp nhiều hơn.
Và học sinh thì sẽ có nhiều sự sáng tạo.
Cũng như là học sinh sẽ được nuôi dưỡng.
Cái niềm đam mê khoa học ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Với sứ mệnh khơi dậy tiềm năng.
Và vun đắp đam mê sáng tạo khoa học cho thế hệ trẻ.
Khu tổ hợp công nghệ STEM được thiết kế dành cho trẻ mầm non.
Học sinh tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Bởi từ lứa tuổi này là điểm quan trọng nhất.
Để khai phá tiềm năng, phát triển tư duy.
và khả năng sáng tạo cũng như sự tự tin cho.
Trẻ. Khi mà tham gia các hoạt động STEAM này.
Các con được phải trải nghiệm, các con được sáng tạo, các con được thực hành.
Ngoài cái sự hiểu biết và cái sự tư duy kết nối tất cả các cái.
Để mà ra được một sản phẩm.
Song song với đó là sự quan tâm của phụ huynh.
Tới phương pháp STEM đang ngày càng gia tăng.
Với nhận thức về tầm quan trọng của việc giáo dục con em.
Trong môi trường học tập tiên tiến và thú vị.
Các con đã rất là hứng thú rồi, còn chưa kể là.
Đây là một cái khu mà tích hợp rất là nhiều những cái hoạt động.
Mà kích thích gọi là khu giáo trí cũng được.
Thì kích thích cái sự gọi là sự phát triển.
Và sự gọi là tìm tòi của các con thì mình thấy là.
Đứa nào cũng rất là vui.
Với không gian đa dạng và tiện nghi.
Cùng với các chương trình trải nghiệm phong phú.
Khu tổ hợp công nghệ STEM hứa hẹn là một môi trường học tập.
Dã ngoại trải nghiệm đầy thú vị và đầy năng lượng.
Để khám phá và phát triển tài năng của mình.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.